Kết nối việc làm công hiện nay tại các trung tâm dịch vụ việc làm các tỉnh không phải là chuyện dễ dàng, đặc biệt là các tỉnh Tây Nguyên.
Tuy nhiên, với những nỗ lực của Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Gia Lai, sự phối kết hợp của Phòng Lao động Thương binh Xã hội các huyện.
Ủy ban nhân dân và đoàn thể các xã, những công việc chống phù hợp đã đến được với nhiều đồng bào dân tộc thiểu số.
Điều quan trọng đó là thay đổi được nhận thức của họ, giúp họ tiếp cận với tác phong làm việc.
Qua cái đợt vừa rồi mà được trung tâm giới thiệu việc làm giới thiệu.
Thì qua cái đợt vừa rồi thấy được cái hiệu quả của một số hộ ở cái làng Cà Rai Tăng và làng U Díp.
Thì đợt này chúng tôi sẽ cho cán bộ công chức cũng như là đặc biệt là cho các cái bí thư chi bộ thôn trưởng sẽ gần gũi hơn.
Và đặc biệt là nêu gương những cái cá nhân cụ thể đi làm việc vừa rồi.
Là sau khi đạt được cái hiệu quả về giúp cho gia đình mua con giống rồi làm rồi sửa nhà.
Đặc biệt là.
Ở Cà Rai Tăng và ở U Díp vừa rồi thì có một số các cái công nhân đi làm về đã giúp được cho gia đình xây nhà mới có.
Sửa chữa có, mua con giống rồi các loại cây trồng có.
Thì chúng tôi sẽ tăng cường công tác tuyên truyền cụ thể về cái tấm gương này.
Thưa quý vị, việc nêu gương những lao động làm việc hiệu quả, thay đổi cuộc sống của gia đình mình.
Qua đó làm thay đổi cuộc sống tại mỗi buôn làng là kế hoạch rất đáng khen.
Của Đảng ủy xã Công Hơ Tốc.
Hy vọng là những tấm gương đó sẽ tạo thành phong trào tốt.
Để những đồng bào ở độ tuổi lao động tại đây tiếp cận được nhiều cơ hội việc làm.
Chứ không bị lệ thuộc vào thời tiết hay giá cả nông vụ như trước đây.
Và đến đây thì thời lượng của tạp chí Lao động Xã hội tuần này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.